Đoàn công tác của Bộ Thông tin và Truyền thông do đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông dẫn đầu có buổi làm việc.
Và ký kết hợp tác giữa Bộ Thông tin và Truyền thông với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Về phát triển thông tin và truyền thông, trao đổi về chuyên đề cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông ghi nhận những kết quả.
Mà tỉnh Quảng Ninh đạt được trong lĩnh vực thông tin và truyền thông.
Cải cách hành chính và chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cũng lưu ý, trong thời gian tới.
Quảng Ninh muốn phát triển và bứt phá trong lĩnh vực thông tin truyền thông.
Thì cần đầu tư phát triển hạ tầng số, giải bài toán không gian mạng, hạ tầng ảo, chuyển đổi số.
Cũng tại buổi làm việc, tỉnh Quảng Ninh đã ký kết hợp tác với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về hợp tác phát triển thông tin và truyền thông nhằm tăng cường sự phối hợp.
Giữa các cơ quan quản lý nhà nước về thông tin và truyền thông ở trung ương và địa phương.
Để hợp tác thúc đẩy phát triển lĩnh vực thông tin và truyền thông tại địa phương.